Vào hồi 16 h ngày 29 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,7 độ Vĩ Bắc, 109,3 độ Kinh Đông.
Ngay ở phía nam đảo Hải Nam, cách đất liền các tỉnh Nghệ An, Quảng Trị khoảng 300 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Từ sáng sớm đến trưa ngày 30 tháng 8 đi vào đất liền các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Bình.
Với sức gió mạnh cấp 8 đến cấp 9, giật cấp 11, sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 h ngày 30 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông trên khu vực Trung Lào.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 đến cấp 7.
Tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.